các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ở Hà Nội không còn tình trạng người dân xếp hàng chờ mua thuốc hay cháy hàng các loại test nhanh, nước muối sinh lý, xịt họng, vitamin C.
Chủ cửa hàng thuốc tại phường Phú Lương, Hà Đông cho biết, giá test giảm mạnh.
Cụ thể, một loại test có giá 80 đồng, nay giảm xuống 50 đồng.
Người chủ này nói, trước đây người dân mua nhiều để về test nên cháy hàng.
Nước muối sinh lý cũng thường xuyên hết hàng nên chúng tôi phải nhập loại viên để pha nước.
Đồng một lọ để về bán, nhưng nay lượng người mua test và nước muối sinh lý đều đã giảm mạnh.
Đại diện một chuỗi cửa hàng phân phối thuốc lớn cũng chia sẻ.
Cửa hàng bán loại test Hàn Quốc giá 98.000 đồng một kit, trước đó có giá 120.000 đồng.
Tương tự, test nước bọt cũng giảm giá, nay chỉ còn 75.000 đồng cho một kit test.
Tại số 13 Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, điểm bán kit xét nghiệm nhanh COVID-19 đầu tiên tại Hà Nội.
Được đưa vào phục vụ người dân với giá 39 đồng một kit.
Bà Trần Lệ Thu, đại diện điểm bán bình ổn giá này cho biết.
Sau thời gian tìm kiếm nguồn cung cấp ổn định cùng với các nhà hảo tâm hỗ trợ.
Điểm bán bình ổn giá kit xét nghiệm đã được triển khai.
Tại đây người dân có thể mua kit xét nghiệm với giá 39.000 đồng một kit với số lượng không giới hạn.
Cửa hàng cam kết bán giá bình ổn này kể cả khi Hà Nội bùng phát dịch trở lại.
Chúng tôi mong mọi việc, việc mua kit xét nghiệm covid mười chín với giá cả phải trăng.
Sẽ giúp người dân giảm được áp lực kinh tế, đặc biệt là các doanh nghiệp có nhu cầu sử dụng lớn.
Không chỉ có que test nhanh, nước muối sinh lý, vitamin C hạ nhiệt, mà thuốc điều trị COVID-19 cũng giảm sức mua.
Tại quận Hoàn Kiếm, một dược sĩ của chuỗi cửa hàng thuốc cho biết.
Thời gian đỉnh dịch, một ngày chúng tôi bán ra khoảng 20 liệu trình thuốc điều trị COVID-19 Monopiravir.
Nhưng một tuần nay, mỗi ngày chỉ bán 5 đến 7 liệu trình.
Người này cho biết thêm, các loại thuốc liên quan đến điều trị COVID-19 như kháng đông, kháng viêm và kháng sinh cũng giảm đi trông thấy.
Dược sĩ này lý giải.
Do dịch bệnh tại Hà Nội bắt đầu giảm nhiệt, bên cạnh đó, người dân không còn tâm lý hoang mang mua các loại thuốc tích trữ nên thị trường đã bình ổn hơn.
Không chỉ giảm sức mua, giá của Monopiravir cũng giảm.
Cụ thể, đại diện một chuỗi cửa hàng thuốc lớn cho biết, thuốc Molnupiravir trước đây có giá 250.000 đồng một liệu trình, nay còn 230.000 đồng.
Người mua vẫn yêu cầu phải có đơn của bác sĩ.
Việc giảm giá và kit test và thuốc điều trị covid mười chín.
Là điều tất yếu khi Hà Nội đã bước qua đỉnh dịch.
Số F đi xuống khiến cho nhu cầu của người dân không còn cao như trước đây.
Tuy nhiên, để đề phòng tình trạng loạn giá như đợt cuối tháng 2 đầu tháng 3 năm nay.
Khi dịch bùng phát mạnh, phải chăng chúng ta nên đưa hai loại vật tư y tế này vào dạng bình ổn giá diện rộng?
Thưa quý vị, theo xu hướng hạ nhiệt COVID-19 tại Việt Nam trong những ngày vừa qua.
Hiện số ca mắc cần cách ly, điều trị ở các khu cách ly tập trung trên cả nước rất thấp.
Nhưng theo kịch bản mỗi quận, huyện ở tp hcm và Hà Nội vẫn phải tiếp tục duy trì một cơ sở cách ly.
Việc này liệu có còn cần thiết? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Hiện cả nước có gần 860 bệnh nhân mắc covid mười chín đang cách ly tại nhà.
Hơn 2.400 bệnh nhân đang điều trị, cách ly tại cơ sở y tế.
Cũng theo cục này, tính đến ngày 29 tháng 3, Hà Nội đang có 212.850 ca cần theo dõi và điều trị.
Trong đó có gần 1 500 ca điều trị tại bệnh viện, hơn 211 ca theo dõi điều trị tại nhà.
Và chỉ có 192 ca đang theo dõi điều trị tại khu cách ly tập trung.
Số bệnh nhân chuyển độ tại cơ sở thu dung trong ngày là ca.
Như vậy, số ca F điều trị cách ly tập trung chỉ chiếm 0,09% số ca đang theo dõi và điều trị tại Hà Nội.
Còn tại tp hcm, hiện đang theo dõi điều trị 52 434 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 48.958 ca đang theo dõi điều trị tại nhà, 146 ca đang theo dõi điều trị tại khu cách ly.
330 ca đang điều trị tại 77 bệnh viện.
Tỷ lệ số ca f đang điều trị, theo dõi tại khu cách ly trên tổng số ca đang theo dõi và điều trị là bảy.
Một lãnh đạo trung tâm y tế quận Đống Đa, Hà Nội cho biết.
Chủ yếu vẫn phải duy trì cơ sở tiếp nhận thu dung để dự phòng khi trường hợp dịch bùng phát trở lại.
Sẽ kịp thời xử lý.
Bác sĩ Lâm Phước Trí, trạm trưởng trạm y tế phường Tân Quý, quận Tân Phú, tp hcm cũng cho biết.
Địa phương luôn trong tâm thế sẵn sàng và phải dự trù những tình huống dịch chuyển biến xấu.
Bên cạnh đó, trong tiêu chí đánh giá cấp độ dịch cũng dựa vào khả năng quản lý theo dõi f.
Tại cơ sở cách ly, số ca mắc mới và tỷ lệ tiêm chủng.
Vì vậy, hiện nay chưa thể giải thể khu cách ly tập trung.
Trước thực tế số F cách ly tại các bệnh viện giã.
Chiến ở tp hcm ít, có thể gây tốn kém nhân lực và cơ sở vật chất.
Tránh văn phòng Sở Y tế tp hcm Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho hay, công tác chống dịch của thành phố.
Vẫn dựa trên tinh thần thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát dịch hiệu quả theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Trong trường hợp không có bệnh nhân, các nhân viên y tế và quản lý sẽ trở về đơn vị công tác ban đầu để tiếp tục làm việc.
Bà Mai cho rằng, thời gian tới, nếu kết quả đánh giá dịch covid mười chín của các phường xã.
Đều thuộc vùng xanh thì ubnd các quận huyện và thành phố Thủ Đức có thể đề xuất ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Ngành y tế giải thể khu cách ly tập trung.
Như vậy, việc duy trì các cơ sở cách ly, thu dung đa phần là để đề phòng các tình huống dịch bệnh chuyển biến xấu.
Đây là một việc làm cần thiết bởi COVID-19 rất khó lường, chúng ta nên chuẩn bị sẵn sàng đối mặt.
Với các đợt bùng phát dịch bất cứ lúc nào.
Tuy nhiên, hiện tại Việt Nam có tỷ lệ bao phủ vaccine cao.
Các ca f nếu phải thu dung cũng gần như không phải chuyển viện.
Do đó, việc duy trì các cơ sở này như thế nào cũng cần phải xem xét để phù hợp với thực tiễn.